Tại Thừa Thiên Huế hiện có gần 8.000 trường hợp từ vùng có dịch đang được lấy mẫu xét nghiệm.
Tỉnh cũng đang xây dựng kịch bản để ứng phó khi F0 xuất hiện, tránh nảy sinh sơ suất.
Từ hôm nay, người dân tỉnh Thừa Thiên Huế bắt đầu đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Người không đeo sẽ bị phạt.
Các dịch vụ karaoke, massage, dạp chiếu phim, các hoạt động tập trung nơi đông người tạm dừng hoạt động.
Các tiệc cưới, lễ hội tôn giáo lùi thời gian tổ chức.
Những hội nghị quan trọng vẫn được tiến hành song song với việc phòng chống dịch nghiêm ngặt.